Hiện một dòng mã độc vô cùng nguy hiểm đang âm thầm tấn công các máy ATM của 140 ngân hàng của 40 quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp ngân hàng nào bị tấn công.
Song các chuyên gia an ninh mạng cảnh báo người dùng và đặc biệt là các ngân hàng.
Cần có phương án đối phó với dòng mã độc đặc biệt nguy hiểm này.
Theo công ty an ninh mạng BKAV, dòng mã độc này có tên là Duke 2.0, nằm trong bộ nhớ RAM của máy tính.
Và được gọi là mã độc vô hình bởi khi máy tính được khởi động lại, mọi dấu vết của mã độc này cũng biến mất.
Nguy hiểm hơn, mã độc này sẽ điều khiển các máy ATM của các ngân hàng nhà tiền.
Kịch bản tấn công của các loại virus này là nó sẽ thâm nhập vào cái mạng lưới của ngân hàng.
Sau đó là sẽ tấn công trực tiếp vào những cái máy tính mà điều khiển các hệ thống máy ATM.
Bởi vì chúng ta biết rằng là các cái hệ thống máy ATM thì nó cũng kết nối tới với ngân hàng.
Và nó được điều khiển.
Bởi một cái mạng lưới máy tính và khi các cái virus nó tấn công vào cái mạng lưới này.
Thì nó có thể điều khiển được cái máy ATM ở các cái vị trí khác nhau.
Từ đó sẽ ra lệnh cho máy ATM là nhả tiền ra theo cái sự điều khiển của hacker.
Mục tiêu tấn công của nó trực tiếp vào ngân hàng là bởi vì theo chúng tôi.
Thì đây là vì nó dễ tấn công để thu được một nguồn lợi lớn.
Còn người dùng thì nếu nó bị lây, đã nhiễm mã độc này thì cũng sẽ bị mất các thông tin.
Cũng có khả năng bị tấn công.
Nhưng có lẽ để tấn công vào người dùng thì nó sẽ không thu được một lớn.
Trong thời gian ngắn. Chính vì vậy mà có thể chưa tấn công.
Nhưng xét như chiều hướng này, nếu như trong thời gian nữa mà các công ty bảo mật.
Chưa đưa ra được những cách nào để phòng chống hiệu quả nó.
Thì người dùng hoàn toàn cũng có thể sẽ bị tấn công.
Hiện tại chưa phát hiện được ngân hàng nào ở trong nước bị tấn công.
Nhưng không loại trừ dòng mã độc này đã tồn tại ở đâu đó trong hệ thống máy tính của Việt Nam.
Vì thế, các chuyên gia bảo mật khuyến cáo các ngân hàng Việt Nam.
Cần có kịch bản để đối phó với dòng mã độc này để bảo vệ người dùng.